Với khu vực vùng biển huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục duy trì tình trạng thời tiết tốt.
Gió hướng đông bắc cường độ không cao cấp 4, cấp 5, mưa rông vài nơi, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.